Sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa nhận được tin hai du khách leo núi dã ngoại bị mắc kẹt trên núi Cô Tiên, do kiệt sức nên không thể xuống núi. Đội cứu nạn gồm 6 cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường triển khai phương án cứu nạn. Mặc dù đêm tối, địa hình hiểm trở, dốc cao, nhưng với quyết tâm rút ngắn thời gian cứu nạn, đến 1 giờ 30 phút sáng ngày 21 tháng 1, đội cứu nạn đã tiếp cận được hai du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh là Nguyễn Tân Viễn và Huỳnh Văn Tú Anh, đồng thời đưa họ xuống chân núi an toàn. Trong khi đó, tại Lạng Sơn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chạy đua với thời gian, kịp thời giải cứu một tài xế xe tải bị mắc kẹt sau vụ tai nạn giao thông tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Nhân Lý, huyện Chi Lăng.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô mang biển kiểm soát Hà Nội và xe tải cỡ nhỏ biển kiểm soát Thanh Hóa.
Hai xe ô tô hư hỏng phần đầu, tài xế xe tải là anh Hoàng Quang Huy bị thương mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 thuộc phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động một xe cùng 7 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều thiết bị chuyên dụng đến hiện trường để cứu người bị nạn.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ, nạn nhân được đưa ra ngoài và đưa đi cấp cứu.
Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố thêm hai bị can gồm ông Ngô Đình Chén.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa và ông Trần Công Tỏ, cựu trưởng phòng Tài chính Doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Hai bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp tại công ty Sông Mã, hai bị can này không chỉ đạo tổ công tác thuộc ban chỉ đạo, tổ giúp việc ban chỉ đạo.
Cổ phần hóa và công ty Sông Mã, thực hiện xác định giá trị tài sản của khu đất số 3 Phan Chu Trinh, thành phố Thanh Hóa vào giá trị doanh nghiệp tại thời điểm chuyển đổi thành công ty cổ phần.
Với hành vi này, khu đất số 3 Phan Chu Trinh không được xác định vào tài sản doanh nghiệp, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 56 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với các trường hợp Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa, Nguyễn Đình Xứng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và một số đối tượng có liên quan.
Lừa đảo môi giới lao động thời vụ đi Hàn Quốc, Lê Thị Trúc Phương, quốc tịch Hàn Quốc đã chiếm đoạt của nhiều người hàng chục tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phương lấy chồng Hàn Quốc, thường về Việt Nam tư vấn, nhận tiền của nhiều người có nhu cầu đi lao động thời vụ tại Hàn Quốc với mức lương 40 đến 50 triệu đồng.
Mỗi trường hợp Phương thu phí thấp nhất là 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận hồ sơ, Phương bày ra nhiều khoản phí khác, yêu cầu nạn nhân nộp thêm hàng chục triệu đồng để chiếm đoạt.
Cơ quan công an đã làm việc với 111 trường hợp và những người này đã bị Phương chiếm đoạt hơn 10,5 tỷ đồng.
Trong đó có người chuyển cho đối tượng hơn 1,4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, Công an tỉnh Hậu Giang đề nghị ai là bị hại của Lê Thị Trúc Phương.
Liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang, địa chỉ số 161 đường 3 tháng 2, phường 5, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Hoặc điều tra viên Trương Phan Hoàng Nhân, số điện thoại.

địa chỉ số một trăm sáu mươi một đường ba tháng hai phường năm thành phố vị thanh tỉnh hậu giang địa chỉ số một trăm sáu mươi một đường ba tháng hai phường năm thành phố vị thanh
Người. Nạn nhân là những phụ nữ nhẹ dạ cả tin muốn đi tìm việc làm, nhưng điểm dừng chân của họ không phải là các công ty mà lại là những quán cà phê, massage, kích dục trá hình.

Có hoạt động kích dục trá hình trên địa bàn tỉnh Bình Phước và Bình Dương. Ngay sau đó, chuyên án được xác lập để đấu tranh triệt phá.

Và các cái quán cà phê có cái hành vi kích dục. Để rồi sau khi đó thì đưa vô các đối tượng mình, gia đình người thân mình phát hiện thì chúng nó lại đòi tiền chuộc để mà chuộc con em mình về.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, chỉ trao đổi thông tin bằng các tên hiệu, biệt danh trong các nhóm kín trên mạng xã hội, thường xuyên di chuyển qua lại nhiều địa phương.
Nhưng được sự hỗ trợ cung cấp thông tin của người dân, lực lượng công an đã từng bước bóc gỡ đường dây, bước đầu bắt giữ 4 đối tượng Vũ Thanh Tùng.
Quản lý quán cà phê massage tại Bình Dương, Nguyễn Văn Dũng, chủ quán massage tại Bình Phước, Hồ Chí Tú và Nguyễn Trọng Nghĩa cùng chú tại Bình Phước. Trong quá trình thẩm tra.
Tôi thường đăng bài tuyển dụng công việc nhà hàng, làm các công việc như cara, massage, massage xông hơi, thu nhập từ 6 đến 7 triệu một tháng, bao ăn ở.
Thì bên tôi sẽ tư vấn kỹ về công việc đó. Còn nếu như nhân viên không chịu làm thì bên tôi sẽ dùng biện pháp là một là ép ép nhân viên vô vào thế tiền xe.
Hai là từ chối công việc như ban đầu vì lý do.
Và lý do khác. Biết chưa đủ 18 nên bị can không nhận, can giới thiệu chỗ khác để nhận tiền, tiền hoa hồng, tiền. Bước đầu xác định, từ cuối năm 2022, Tùng giao cho Tú trực tiếp dụ dỗ những phụ nữ cần việc làm thông qua tài khoản Facebook.
Sau đó, cho Tùng sắp xếp đưa họ bán cho các quán cà phê massage, karaoke có kích dục trá hình trên địa bàn tỉnh Bình Phước và tỉnh Bình Dương lấy tiền chia nhau tiêu xài.
bước đầu xác định từ cuối năm hai nghìn hai mươi hai tùng giao cho tú trực tiếp dụ dỗ những phụ nữ cần việc làm thông qua tài khoản facebook
sau đó cho tùng giao cho tú trực tiếp dụ dỗ những phụ nữ cần việc làm thông qua tài khoản facebook